các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chứng bệnh của tăng huyết áp thường không rõ ràng, người bệnh chỉ phát hiện ra khi bệnh đã có diễn biến nặng, khó điều trị. Vì thế, với những bệnh nhân được chẩn đoán mắc bệnh tăng huyết áp, ngoài việc tuân thủ theo đúng sự chỉ dẫn của các bác sĩ.
Thì duy trì một chế độ dinh dưỡng khoa học hợp lý khi bị tăng huyết áp cũng rất quan trọng.
Sau đây là những tư vấn cụ thể từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ có thể chia sẻ bệnh tăng huyết áp là gì và những dấu hiệu của bệnh tăng huyết áp ạ?
Bệnh tăng huyết áp là một bệnh khá là phổ biến hiện nay và tỷ lệ người mắc tăng huyết áp khá là cao.
Tuy nhiên thì bệnh này thì không có dấu hiệu cụ thể đặc biệt thì mình có thể nhận biết được nó.
Đôi khi người ta cũng coi đó là một kẻ giết người thầm lặng.
Và thỉnh thoảng thì huyết áp tăng có thể khiến cho bệnh nhân có những triệu chứng như là đau đầu, chóng mặt, hoặc là mệt mỏi một chút.
Tuy nhiên thì cũng phải nhấn mạnh rằng là hầu hết bệnh nhân có tăng huyết áp.
Kể cả tăng huyết áp ở mức độ khá là nặng thì cũng không có triệu chứng cụ thể.
Vâng, những nguyên nhân nào gây ra bệnh tăng huyết áp thưa bác sĩ?
Nguyên nhân của bệnh tăng huyết áp thì mình có thể tạm coi có hai nhóm chính.
Nhóm thứ nhất là tăng huyết áp vô căn, là hầu hết là gặp ở những người cao tuổi.
Thì nó không có một nguyên nhân cụ thể mà người ta đã xác định được.
Đôi khi nó liên quan đến những cái yếu tố như tuổi cao thì gây có những biến đổi về thành mạch hoặc là quá trình chuyển hóa của cơ thể.
Thì chiếm khoảng 80 đến 90% những bệnh nhân mà tăng huyết áp.
Nhóm thứ hai là tăng huyết áp có căn nguyên.
Thì người ta xếp loại hoặc có thể gọi là tăng huyết áp thứ phát.
Thì nó là một trong tình trạng chung toàn thân của những bệnh liên quan đến nội tiết, chuyển hóa hoặc là tình trạng bệnh như bệnh thận mạn tính.
Tỷ lệ này khá là nhỏ và có nhiều bệnh trong số đó thì có thể điều trị được.
Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ là tại sao huyết áp lại thường cao vào buổi sáng ạ? Gọi là.
Huyết áp cao buổi sáng thì cũng không phải là hoàn toàn đã miêu tả được về cái tình trạng biến đổi huyết áp trong ngày.
Một cách thay đổi rõ rệt nhất đó là huyết áp khi thức thì sẽ cao hơn khi ngủ.
Thì ban đêm thì thường là mọi người ngủ và do đó mà huyết áp ban đêm thì sẽ thấp hơn ban ngày.
Ban đêm thì nó có nhiều cơ chế về thần kinh thực vật hay thần kinh tự chủ.
Và các hệ thần kinh trong cơ thể nói chung thì nó điều hòa các hoạt động.
Mình có thể tạm hiểu là khi ngủ thì là một tình trạng nghỉ ngơi của cơ thể.
Thì khi nghỉ ngơi thì huyết áp sẽ thấp hơn.
Đôi khi ví dụ như là bệnh nhân thức đêm hoặc bệnh nhân mất ngủ thì huyết áp ban đêm cũng sẽ cao.
Tức là trong một trạng thái nghỉ ngơi thì huyết áp sẽ thấp hơn là khi thức.
Và bệnh nhân tăng huyết áp thì có phải duy trì sử dụng thuốc liên tục hay không thưa bác sĩ?
Thuốc sẽ được sản xuất với một cái liều làm sao để dễ sử dụng nhất cho bệnh nhân, là thường là uống một lần một ngày thôi.
Và trong nhiều trường hợp như là dùng các loại thuốc phối hợp với nhau thì họ cũng cố gắng phối hợp vào một viên thuốc.
Với hàm lượng làm sao để cho mình uống một lần một ngày vẫn đảm bảo được cái việc kiểm soát huyết áp đấy.
Bệnh nhân mà có tăng huyết áp thì tùy loại, nhưng nếu mà có chỉ định dùng thuốc kéo dài.
Thì bệnh nhân cần lưu ý là uống đều đặn.

Thuốc tùy tiện. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Tăng huyết áp là nguyên nhân gây suy tim, đột quỵ não, nhồi máu cơ tim cấp, dẫn đến cái chết của hàng triệu người mỗi năm.
Có khoảng 1/3 trường hợp người bệnh không có dấu hiệu gì, chỉ phát hiện bệnh khi đo huyết áp tình cờ.
Hay khám sức khỏe tổng quát hoặc khi đã có biến chứng như nhồi máu cơ tim, đột quỵ hay suy thận mạn giai đoạn cuối.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo người lớn.
Từ 50 tuổi trở lên cần khám tổng quát và kiểm tra huyết áp định kỳ vì huyết áp có xu hướng tăng dần theo tuổi.
Đáng lưu ý, tỷ lệ người mắc tăng huyết áp ngày càng tăng và tuổi mắc bệnh cũng ngày càng trẻ hóa.
Theo các chuyên gia, dù ở độ tuổi nào, chế độ ăn uống lành mạnh để nâng cao sức khỏe.
Tăng cường vận động, tập luyện thể dục thể thao, sinh hoạt điều độ sẽ góp phần giảm thiểu nguy cơ tăng huyết áp cũng như phòng ngừa các bệnh tim mạch.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.